Tại tỉnh Hà Tĩnh, một quả bom nặng hơn 900 kg được phát hiện nằm sâu trong lòng đất 3 m tại xã Đồng Lộc, huyện Can Lộc, vừa được Trung tâm Hành động xử lý bom mìn Việt Nam phát hiện và tháo dỡ an toàn.
Trước đó, trong quá trình rà soát tại đồng Cửa Đền, xã Đồng Lộc, lực lượng chức năng đã phát hiện quả bom lớn này. Đây là loại bom phá MK-84 do máy bay Mỹ ném xuống trong khi đánh phá Hà Tĩnh trong những năm chiến tranh.
Quả bom nằm sâu dưới lòng đất 3 m, kích thước dài 3,3 m, đường kính 48 cm. Quả bom có trọng lượng 908 kg, sức công phá rất lớn, có thể gây sát thương trong phạm vi hơn 1 km vuông.